Bệnh nhi BL sinh năm 2013, trú tại Hải Dương, bị ong vò vẽ đốt trên đường đi học, với hơn 100 nốt đốt rải rác khắp cơ thể.
Ngay sau đó, bệnh nhi được gia đình đưa đến cơ sở y tế và xử trí chuyển dịch, dùng các loại thuốc giảm đau, thuốc chống dị ứng.
Lúc này bệnh nhi tỉnh táo nhưng mệt và khó thở nhiều, ngay lập tức được chuyển tới Bệnh viện Nhi Trung ương để tiếp tục điều trị.
Giờ thứ năm sau khi bị đốt, bệnh nhi vào khoa điều trị tích cực nội khoa trong tình trạng suy hô hấp, phù phổi cấp, suy tuần hoàn, suy gan, suy thận và rối loạn đông máu tiến triển nhanh chóng.
Ngay khi tiếp nhận, các bác sĩ đã tiến hành hỗ trợ chức năng cơ quan cho bệnh nhi với các biện pháp như thở máy, lọc máu liên tục và lọc máu hấp phụ độc chất.
Tuy nhiên, tình trạng suy đa tạng tiếp tục diễn biến xấu, suy tuần hoàn nặng hơn, cần duy trì thêm nhiều thuốc trợ tim, vận mạch.
Các bác sĩ đã nhanh chóng hội chẩn và quyết định thực hiện kỹ thuật ECMO, tim phổi nhân tạo để hỗ trợ các chức năng cơ quan nhằm duy trì sự sống cho bệnh nhi.
Mặc dù đã được điều trị tích cực nhưng sau 2 ngày, tình trạng bệnh nhi không cải thiện.
Bệnh nhi tử vong trong bệnh cảnh suy đa cơ quan, rối loạn đông máu nặng, không đáp ứng với các biện pháp điều trị.
Trước đó, ngày 6 tháng 9 năm 2023, bệnh viện cũng tiếp nhận hai trường hợp bệnh nhi bị ong đốt nguy kịch khác.
Theo gia đình cho biết, 15 giờ chiều ngày 5 tháng 9, hai bệnh nhi NT sinh năm 2011 và MA sinh năm 2014, trú tại Hòa Bình bị ong đốt khi đi hái ổi cùng nhau.
Bệnh nhi NT sinh năm 2011 sau khi bị đốt khoảng 50 nốt ở vùng đầu mặt cổ, trẻ mệt và đau nhiều. Gia đình ngay lập tức đưa tới cơ sở y tế và được xử trí phản vệ, sau đó nhanh chóng chuyển tới bệnh viện tỉnh.
Tại đây bệnh nhi mệt hơn, sốt cao, khó thở và tiểu sẫm màu do tiêu cơ vân cấp.
Sau một ngày tình trạng bệnh nhi không cải thiện, bệnh nhi được chuyển tới Bệnh viện Nhi Trung ương.
Bệnh nhi vào khoa điều trị tích cực nội khoa trong tình trạng nguy kịch, suy đa tạng, bao gồm suy hô hấp do tổn thương phổi nặng, trụy mạch, tổn thương cơ tim, suy gan, suy thận và tiêu cơ vân cấp.
Để cứu sống bệnh nhi, các bác sĩ đã tiến hành cho thở máy, chống sốc và chỉ định lọc máu liên tục kết hợp với lọc máu hấp phụ độc tố, đồng thời điều trị kháng sinh, giảm đau và hỗ trợ cơ quan tích cực.
Thạc sĩ bác sĩ Bùi Thị Tho, khoa điều trị tích cực nội khoa cho biết, chúng tôi thường gặp trẻ bị ong đốt nặng trong hai bệnh cảnh, sốc phản vệ giai đoạn sớm và tình trạng suy gan suy thận do tiêu cơ vân vài ngày sau khi bị đốt.
Trường hợp bệnh nhi NT là một ca bệnh đặc biệt nguy kịch với diễn biến suy đa cơ quan nhanh chóng. Rất may mắn là sau 5 ngày điều trị tích cực, bệnh nhi cải thiện hơn, không cần sự hỗ trợ của máy thở cũng như các thuốc trợ tim vận mạch. Đồng thời tình trạng tiêu cơ vân và men gan cải thiện rõ.
Bệnh nhi đã tự tiểu được, chúng tôi chuyển cháu lên khoa thận và lọc máu để tiếp tục điều trị và theo dõi.
Cùng đi chơi với NT, bệnh nhi MA sinh năm 2014, nhập viện với gần 30 nốt đốt, trong đó có 26 nốt trên đầu.
Một số ở cổ và gáy, cùng với các dấu hiệu mệt mỏi, tiểu sẫm màu.
Sau khi thăm khám lâm sàng và thực hiện các xét nghiệm thăm dò chức năng, bệnh nhi được chẩn đoán suy gan, suy thận cấp.
Các bác sĩ cho biết sau nhiều biện pháp điều trị tích cực, trẻ đã tỉnh táo, men gan có xu hướng giảm, chức năng thận đang cải thiện, có thể xuất viện trong vài ngày tới.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Anh Tuấn, trưởng khoa điều trị tích cực nội khoa, Bệnh viện Nhi Trung ương, tai nạn do ong đốt là tai nạn thường gặp ở trẻ.
Đặc biệt là các cháu sinh sống tại các vùng nông thôn, vùng dân tộc.
Tùy theo loài ong mà nọc sẽ độc ít hay nhiều, có loại gần như không độc, ong mật, nhưng cũng có loại gây tử vong chỉ với 10 vết chích như ong vò vẽ, ong đất, ong bắp cày, ong bầu.
Để tránh hậu quả nghiêm trọng, khi trẻ bị ong đốt, các bậc phụ huynh cần bình tĩnh xử trí, nhanh chóng di chuyển trẻ tới khu vực an toàn tránh bị đốt nhiều hơn.
Trường hợp trẻ có một trong các dấu hiệu sau: có nhiều vết đốt, bị đốt vào các vùng đầu, mặt, cổ kèm theo phù nề lan nhanh, hoặc có sốt, mệt mỏi, khó thở, số lượng nước tiểu ít dần, nước tiểu màu đỏ như máu.
Có dấu hiệu dị ứng hoặc trước đây từng dị ứng với ong đốt, mẩn ngứa, đỏ da toàn thân hoặc cảm giác choáng váng, chóng mặt.
Cần ngay lập tức đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu kịp thời, không nên trì hoãn để thực hiện các bước sơ cứu tại nhà.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Đến đây thời lượng của video đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.